Chuyển sang những tin tức về dịch bệnh tại Việt Nam.
Bên cạnh COVID-19 thì sốt xuất huyết, một căn bệnh truyền nhiễm không mới.
nhưng có khả năng gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm, đang có nguy cơ bùng phát trở lại.
Từ các công trình xây dựng giải rác tại tp hcm.
Trong tháng 4 năm 2022, tại trung cư Green Town, trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Quận Bình Tân, tp hcm đã có trường hợp tử vong do bị sốt xuất huyết.
Thế nhưng, ngay bên cạnh khu dân cư này, một block nhà tiếp tục được xây dựng.
đang ngổn ngang vật liệu xây dựng và rác thải giải rác, nhất là các vật dụng như chậu.
Thùng sơn để trống, có thể đọng nước, là nơi cho muỗi đẻ trứng.
Đồng thời, móng tại công trình có chứa nước, trong khi những ngày qua.
Thành phố Hồ Chí Minh liên tục có nhiều cơn mưa.
Phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân có nhiều bãi đất trống.
Là một trong hai phường trong quận có khu công nghiệp lớn.
Mật độ công nhân sống đông đúc, cư ngụ trong các khu trọ chật hẹp.
Địa phương có 5 ổ dịch, giảm 50% so với cùng kỳ và đang quản lý 119 điểm nguy cơ.
Được giám sát lăng quăng hàng tháng.
Bác sĩ Vũ Thị Thúy Hiền, trưởng trạm y tế phường Bình Hưng Hòa B cho biết.
Nhân viên y tế của trạm rất cực nhọc với các công trình xây dựng để kiểm tra.
Quản lý, xử lý ngăn chặn kịp thời các ổ lăng quăng.
Nhân viên y tế đến rất nhiều lần, lập biên bản vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Điểm này là từ khi có ca bệnh sốt xuất huyết ở block B4 thì đã kiểm tra từ 4 đến 5 lần rồi.
Nhưng hai lần đầu không vào được cũng không có ai xử lý.
Ủy ban nhân dân phường đã cử công an xuống hỗ trợ.
Bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Bốn tháng đầu năm, toàn thành phố có 4.700 ca sốt xuất huyết.
Trong đó có 109 ca nặng, chiếm tỷ lệ 2.
Cao gấp 4 lần so với tỷ lệ của những năm trước.
Dự báo từ một số chuyên gia cho thấy, trong năm 2022.
Sốt xuất huyết có thể diễn tiến xảy ra dịch lớn.
Vì vậy, ngành y tế yêu cầu các địa phương phải rốt ráo.
Tăng cường giám sát sớm các ca bệnh sốt xuất huyết.
Ngoài ra còn rất nhiều người dân bị sốt xuất huyết nhưng vẫn ở nhà tự điều trị.
Ủy ban nhân dân địa phương phải truyền thông, hệ thống khu phố, tổ dân phố nắm thông tin.
Tuyên truyền để người dân khi có tình trạng sốt là báo cho trạm y tế phường.
Nhanh chóng xuống điều tra dịch tễ, xác định và tiến hành các biện pháp xử lý, ngăn chặn ổ dịch.
Bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc HCDC nói.
Đối với phòng chống sốt xuất huyết thì vai trò của người dân rất lớn.
Vì ổ lăng quăng ở ngay trong nhà mình.
Ngành y tế khuyến cáo tất cả những người lớn hay trẻ em.
Nếu phát hiện bị sốt cao đột ngột thì cần phải đi đến khám ngay ở các cơ sở y tế.
Để bác sĩ theo dõi và hướng dẫn xử trí phù hợp.
Theo các chuyên gia y tế, thì sốt xuất huyết dengue vẫn là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và có thể tử vong.
Trong thời điểm hiện nay, khi số ca sốt xuất huyết dengue nặng tăng cao hơn.
Thì nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết dengue luôn hiện hữu.
Người dân bị sốt xuất huyết cần theo dõi sức khỏe.
Đặc biệt là ngày thứ ba đến thứ năm của bệnh để kịp thời điều trị.